Thanh toán không dùng tiền mặt là xu thế tất yếu của toàn thế giới và Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Nhận thức rõ vai trò tầm quan trọng của thanh toán không dùng tiền mặt, vào cuối năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 2545 phê duyệt đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại Việt Nam giai đoạn từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Và sau gần 4 năm triển khai, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam đã đạt được những kết quả tích cực.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội thảo thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế số diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo Ngân hàng Nhà nước, hiện nay ở Việt Nam có 9 hệ thống thanh toán không dùng tiền mặt chính.
Thanh toán không dùng tiền mặt ở Việt Nam đang tăng nhanh, nhất là trong bối cảnh xảy ra dịch COVID-19.
Trong 7 tháng đầu năm nay, thanh toán liên ngân hàng đạt 82 triệu lượt giao dịch, đạt giá trị hơn 59 triệu tỷ đồng, tăng 13,6.
Thanh toán qua thẻ đạt 205 triệu giao dịch.
Giá trị gần 476 tỷ đồng, tăng gần 16%.
Thanh toán qua internet đạt gần 241 triệu giao dịch, giá trị hơn 15 triệu tỷ đồng, tăng 39.
Thanh toán qua điện thoại di động đạt 574 triệu giao dịch, giá trị gần 6 triệu tỷ đồng, tăng hơn 184% số lượng giao dịch so với cùng kỳ năm ngoái.
Cho đến nay thì đã có đến 74,4% khách hàng trong tổng số 28 triệu khách hàng dùng điện đã thanh toán không dùng tiền mặt.
Và số tiền mà thanh toán không dùng tiền mặt hiện nay đã chiếm gần 94%.
đã chiếm gần chín mươi bốn
Theo thống kê, trong 6 năm gần đây, khu vực châu Á Thái Bình Dương đã vượt châu Âu và Bắc Mỹ, trở thành khu vực có mức giao dịch không dùng tiền mặt lớn nhất thế giới.
Với gần 244 tỷ giao dịch, chiếm khoảng 34% tổng giao dịch toàn cầu và được dự báo sẽ tiếp tục dẫn đầu trong thời gian tới.
Thanh toán không dùng tiền mặt là xu thế tất yếu của toàn thế giới và Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
2023 thì người ta dự báo tiếp rằng là tiếp tục tăng trưởng về cái số lượng.
Giao dịch thanh toán không tiền mặt.
Đâu đó thế giới là khoảng 11,5% trong vòng 4 năm.
Thế còn châu Á Thái Bình Dương tiếp tục dẫn đầu là khoảng 19.
Các anh chị thấy luôn luôn gấp 1,8 lần cho đến 2 lần so với bình quân thế giới.
Hiện nay, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt trong nền kinh tế của nước ta vẫn còn đối mặt với không ít tồn tại, thách thức.
Như hành lang pháp lý trong lĩnh vực thanh toán điện tử vẫn chưa được hoàn thiện và đồng bộ.
Một bộ phận người dân vẫn còn thói quen sử dụng tiền mặt, tâm lý e ngại khi tiếp xúc với công nghệ thanh toán mới.
Cơ sở hạ tầng thanh toán chưa được phát triển ở khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa.